Cơn dông cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Sang ngày mai.
Mức là 31 độ. Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận có lúc có mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều ngày mai thì giảm mưa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là từ 18 đến 24 độ.